Cảnh giác lừa đảo tuyển dụng lao động thời vụ dịp trước và sau Tết Nguyên đán.
Thành phố Đà Nẵng kỳ vọng thu hút khách du lịch dịp lễ Giáng sinh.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
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ban hành kết luận điều tra.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát.
Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 11 bị can trong vụ án đưa và nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6004D thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc Tuấn.
Các bị can bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ gồm Lương Minh Tú cùng 8 đăng kiểm viên.
Cơ quan công an cũng đề nghị truy tố Võ Trí Giang, nhân viên trung tâm dạy nghề lái xe Sài Gòn 3T.
Và Lê Tín Trung, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ vận tải Vĩ Khang.
Cùng về tội đưa hối lộ.
Năm 2022, trong quá trình thực hiện quy trình đăng kiểm các phương tiện là xe ô tô.
Lương Minh Tú với vai trò là giám đốc đã chỉ đạo, bàn bạc, thỏa thuận với các đăng kiểm viên.
Thực hiện việc nhận tiền của các chủ xe để bỏ qua lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật.
Để cho xe được đăng kiểm với số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Trong lúc tuần tra kiểm soát chống buôn lậu trên địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh.
Phát hiện một xe ô tô vận tải vận chuyển số lượng lớn giày và hàng gia dụng bằng sành sứ không rõ nguồn gốc.
Vào khoảng 9 h 50 phút ngày 12 tháng 12, tại khu vực thuộc ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện xe ô tô do tài xế Nguyễn Hoàng Hay điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển hơn 400 đôi giày thể thao các loại do nước ngoài sản xuất.
Gần 300 đôi giày thể thao các loại do Việt Nam sản xuất và hơn 300 kg hàng gia dụng bằng sành sứ.
Tất cả số hàng hóa trên đều đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hay không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Thưa quý vị, lợi dụng tâm lý muốn kiếm thêm thu nhập trong dịp cuối năm và đầu năm mới của nhiều người.
Một số đối tượng đã thực hiện các chiêu trò tuyển dụng lao động thời vụ để lừa đảo.
Những cái bẫy răng ra ngày càng tinh vi, rất nhiều người không chỉ bị mất tiền mà còn chịu gánh nặng về tâm lý.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nhiều bài đăng tìm kiếm lao động thời vụ trong dịp cuối năm với các công việc như cắt mác quần áo, dán lì xì với mức lương hấp dẫn.
Không ít người với mong muốn tìm kiếm việc nhẹ lương cao, kiếm thêm thu nhập mà đã tin tưởng chuyển khoản đặt cọc cho bên tuyển dụng.
Sau khi cọc tiền.
Thì toàn bộ tin nhắn và số điện thoại của bên tuyển dụng hoàn toàn bốc hơi.
Em đã làm hai lần rồi thì người ta đều chuyển tiền thật nên em mới quyết định làm lần thứ ba.
Khi mà em không liên lạc được với shipper nữa thì em xem lại tin nhắn, đọc lại tin nhắn thì đã bị chặn và các tin nhắn đã bị xóa hết ạ.
Tôi cũng đã từng nghe được những cái trường hợp bị lừa đảo như thế, rất hay gặp các trường hợp lừa đảo tuyển dụng, thế nên là em đã đến trung tâm.
Giới thiệu việc làm uy tín ở đây để tìm việc.
Theo các chuyên gia, đây là chiêu thức quen thuộc của những kẻ lừa đảo trong thời gian gần đây.
Nguy hiểm hơn, chúng có thể lôi kéo ứng viên làm những công việc thanh toán các đơn hàng ảo hay biến tướng đa cấp, thậm chí là vi phạm pháp luật.
Chưa kể, việc làm thêm không có hợp đồng lao động, mọi giao dịch đều thông qua mạng xã hội cũng khiến người tìm việc trở thành những nạn nhân đáng thương.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, thậm chí cái trang web này sẵn sàng bị sập.
Có thể họ sẽ đánh sập đi và không còn tài liệu chứng cứ nữa.
Khi đó thì các bạn sinh viên cũng không có biết tài liệu chứng cứ ở đâu mà không biết đối tượng mình đang bị lừa là họ đang cư trú ở đâu để mình làm đơn tố giác.
Cho nên là các bạn sẵn sàng chấp nhận rủi ro và chấp nhận không dám lên tiếng, không dám làm đơn cho công an, cho cơ quan pháp luật để đòi lại quyền lợi cho mình.
Để tránh sập bẫy lừa đảo, người dân cần cẩn trọng khi đi xin việc.
Khi vào website tìm việc, mọi người nên chú ý đến phần mô tả công việc phải được thể hiện rõ ràng, cụ thể mức lương, công việc, địa chỉ công ty, năm thành lập.
Về mặt nội dung, khi đọc một quảng cáo mô tả công việc phải có đầy đủ nhiệm vụ, quyền lợi của nhân viên.
Nên xem những yêu cầu công việc có phù hợp với vị trí công việc đó không, rồi tìm kiếm công ty đó trên nhiều trang thông tin khác.
Trong dịp này tìm việc rất nhiều nhưng thực sự là cũng nên lưu ý.
Thứ nhất là chúng ta cũng không thể có một gọi là một.
Tính chất công việc là việc nhẹ mà lương cao là cái đấy là chắc chắn là không có.
Thứ hai nữa là khi tìm kiếm những cái vị trí việc làm, những cái công việc cụ thể thì các bạn cũng nên tìm hiểu thật kỹ doanh nghiệp.
Lĩnh vực hoạt động, nhu cầu tuyển dụng, đánh giá vị trí việc làm, các cái yêu cầu của việc làm như thế nào.
Qua đó thì các bạn tham gia phỏng vấn, trao đổi thật kỹ với nhà tuyển dụng cũng thấy rằng là không có cái việc là đặt cọc cái bất kể một cái gì cả.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm, lực lượng công an.
Đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân bạn bè về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm, người dân cần kiểm tra rõ các thông tin đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Trở thành nhà ga sân bay đầu tiên trong khu vực Đông Nam Á đạt chứng nhận Welcome Chinese.
Đây là minh chứng cho sự quan tâm đặc biệt của nhà ga trong việc thấu hiểu và đáp ứng đầy đủ nhu cầu của du khách Trung Quốc.
Nhà ga quốc tế Đà Nẵng được xếp hạng Gold, hạng cao nhất của chứng nhận Welcome Chinese, được cấp bởi Học viện Du lịch Trung Quốc, một tổ chức nghiên cứu trực thuộc Tổng cục Du lịch Quốc gia Trung Quốc.
Để đạt chứng nhận này, Nhà ga quốc tế Đà Nẵng đã thực hiện các hạng mục gồm hiển thị ngôn ngữ tiếng Trung lên các bảng chỉ dẫn, màn hình hiển thị chuyến bay, thực đơn các nhà hàng, bản đồ website, cung cấp nước nóng miễn phí, nhân viên nói tiếng Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn, dịp lễ Giáng sinh và Tết Dương lịch là thời gian cao điểm của khách du lịch quốc tế.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều khách sạn, resort đã ghi nhận lượng khách đặt phòng tăng cao trong khoảng thời gian này.
Lễ thắp sáng cây thông Noel chào đón mùa Giáng sinh và năm mới 2024 đã đồng loạt được các khách sạn, khu resort tại thành phố Đà Nẵng tổ chức từ đầu tháng 12, bắt đầu cho một mùa lễ hội tưng bừng.
Tôi thật sự rất hạnh phúc khi chia sẻ hiện tại chúng tôi đã đạt hơn 80% công suất đặt phòng cho ngày lễ dịp cuối năm.
Khách du lịch hiện nay có xu hướng đặt phòng rất sát ngày, tuy nhiên lượng khách đã đặt phòng cho dịp Giáng sinh và năm mới đã rất là tốt.
Trên 80%, riêng khách đặt bàn ăn tối cho Giáng sinh và tiệc đếm ngược chào năm mới thì đã kín bàn cách đây một tuần rồi.
Không khí mùa lễ hội đã thực sự nóng lên bởi lượng khách đặt phòng tăng cao, nhất là tại những cơ sở lưu trú ven biển.
Các đơn vị cũng đã lên chương trình ẩm thực và nghệ thuật để sẵn sàng phục vụ du khách trong những ngày lễ này.
Đêm tiệc Giáng sinh có màn trình diễn nhạc sống, tiệc ẩm thực thượng hạng.
Tiếp đó là đêm tiệc chào mừng năm mới.
Với chủ đề Đêm dân gian Việt Nam.
Sẽ mang đến trải nghiệm văn hóa truyền thống Việt Nam.
Hiện nay có 16 đường bay quốc tế thường kỳ đang khai thác đến Đà Nẵng.
Với tần suất từ 45 đến 50 chuyến một ngày.
Đáng chú ý, những đường bay quốc tế mới được khai thác dịp cuối năm.
Từ những thị trường khách tiềm năng sẽ góp phần tăng trưởng lượng khách quốc tế đến Đà Nẵng.
Khách nước ngoài người ta đã phục hồi được khoảng trên dưới 70%.
Và cái dịp Giáng sinh và năm mới năm nay sẽ chứng kiến sự phục hồi tốt hơn.
Khi mà các cái đường bay trực tiếp đến Đà Nẵng được đăng ký.
Nhiều hơn. Các chuyến bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đến với Đà Nẵng cũng nhiều hơn.
Chúng ta đón thêm rất nhiều khách tàu biển đến với Đà Nẵng.
Thì sẽ ghi nhận cái sự tăng trưởng mạnh so với lại cùng kỳ.
Cũng như là phục hồi dự kiến là khoảng 80% trên dưới so với năm 2019.
Dịp lễ Giáng sinh và Tết Dương lịch, Đà Nẵng còn tổ chức nhiều lễ hội rộn ràng.
Tại các điểm du lịch nổi tiếng của địa phương để thu hút du khách.
Như phiên chợ Giáng sinh, ngày hội người nước ngoài.
Mùa Giáng sinh trên mây.
Với dự báo thị trường hoa Tết 2024 sẽ bị ảnh hưởng do tình hình kinh tế khó khăn.
Các nhà vườn trên cả nước hiện đang xuống giống rẻ rặt.
Các vùng trồng hoa Tết chuyên canh tại nhiều địa phương đều giảm diện tích.
Và hạn chế sản lượng hoa do lo ngại sức mua năm nay sẽ không như kỳ vọng. Trước đây gia đình ông Tuấn trồng 5 sào hoa các loại, năm nay do yếu tố thị trường, ông đã giảm diện tích trồng hoa xuống còn 1 sào do lo ngại.
trước đây gia đình ông tuấn trồng năm xào hoa các loại
Làm với diện tích ít nhưng mọi người coi như là những lớp trẻ mà làm nhiều thì coi như là những cái mỗi một sào.
Người ta chỉ thua lỗ độ tầm khoảng 7, 800, 6, 7 triệu mà một mẫu người ta nó cũng là chạy đi rất là lớn.
Cùng chung cảnh ngộ giống ông Tuấn, gia đình bà Liên năm nay cũng đầu tư.
Cho việc trồng hoa một cách dè dặt bởi việc tiêu thụ hoa năm nay.
Tương đối khó khăn.
Dự đoán sức mua hoa Tết năm nay không tăng đột biến.
Dù giá vật tư nông nghiệp đầu vào tăng.
Nhà bà Liên cũng như nhiều nhà vườn khác cũng đã chủ động tiết giảm.
Các chi phí về nhân công, sản lượng gieo trồng để cân bằng giá bán ra thị trường.
Dự kiến giá hoa Tết ra thị trường sẽ không có nhiều thay đổi so với năm 2019.
Tôi mong thị trường bây giờ ủng hộ cho các dân chúng tôi để có là thị trường chấp nhận.
Để mua ủng hộ cho.
Các nông dân chúng tôi để còn mùa hoa nó còn kiếm ăn được.
Vụ sau người ta còn có phấn khởi để còn đáng ra muốn làm nhiều.
Thì cũng thấy còn tươm tươm một tí.
Bây giờ mà cứ vứt ra mà không đủ thu về là người ta cũng kiểu là chán nản.
Năm nay thì thấy tình hình kinh tế thấy hơi eo hẹp đây.
Tôi phải bớt lại còn khoảng chừng mười mấy, 20 ngàn đổ lại thôi.
Hạn chế vì sợ kinh tế hơi khó khăn đây.
Năm nay chỉ cần thu lại nguồn vốn rồi làm với chút đỉnh.
Theo các chuyên gia, năm nay là một năm kinh tế khó khăn.
Dự đoán sức mua hoa trong dịp Tết 2024 sẽ giảm.
Dù vậy, người dân ít nhiều vẫn sẽ mua hoa về trang trí Tết.
Do đó nhà vườn cũng không nên quá lo lắng.
Tuy nhiên, các nhà vườn cần chọn phân khúc hoa có giá vừa phải.
Hợp với túi tiền người tiêu dùng và hạn chế trồng hoa giá trị cao. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, những ngày gần đây trên các tuyến đường.